Ngày 16 tháng 9, tại khu vực đầu tuyến km 0+100 thuộc địa phận xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã tổ chức lễ khởi công dự án cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Qua hai tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Cùng đại diện các bộ, ngành và địa phương liên quan.
thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc phó thủ tướng chính phủ đình dũng
và giao thông vận tải đặt mục tiêu hoàn thành dự án sau hai năm
Bộ Giao thông Vận tải đặt mục tiêu hoàn thành dự án sau 2 năm. Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn khi hoàn thành.
Cùng với các tuyến La Sơn, Túy Loan, Đà Nẵng, Quảng Ngãi sẽ hoàn tất hệ thống cao tốc xuyên miền Trung.
Tạo động lực phát triển kinh tế xã hội và giải tỏa áp lực cho quốc lộ 1.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu đơn vị thi công, giám sát, bảo đảm đúng tiến độ và chất lượng công trình.
Bên cạnh đó, chính quyền và nhân dân địa phương cũng phải tích cực giám sát, kiểm tra công tác thi công, bảo đảm theo đúng yêu cầu, tiến độ đã đề ra.